Các thành viên, đơn vị tham gia tích cực vào việc xây dựng đề án, đôn đốc các bộ phận, ra soát các nhiệm vụ, tập trung thực hiện như một chiến dịch.
Việc tổ chức hội thảo cần chú trọng, chuẩn bị kỹ lưỡng để tham khảo ý kiến các chuyên gia, nhà khoa học nhằm xây dựng các chuyên đề đảm bảo chất lượng và tiến độ đề ra.
Làm việc với đoàn công tác của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh diễn ra trong tuần qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn sự động viên, đánh giá của đoàn công tác đối với công tác phòng chống dịch của lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Đồng thời khẳng định lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục quán triệt, cụ thể hóa chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Tổ chức thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm trong điều kiện thích ứng an toàn, kiểm soát dịch COVID-19 trong tình hình mới tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp thực hiện an dân, an sinh xã hội, phục vụ phục hồi và phát triển toàn diện các mặt đời sống xã hội, kinh tế, văn hóa, giáo dục.
Phát biểu tại hội thảo chuyên đề nhiệm vụ giải pháp đột phá xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và nâng cao chất lượng đảng viên gắn với xây dựng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an xác định vấn đề cần đặt ra là phải thường xuyên.
Chăm lo xây dựng, củng cố và kiện toàn, đảm bảo thực sự trong sạch, vững mạnh của tổ chức đảng, đảng viên.
Đánh giá tình hình kết quả công tác xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và đảng viên trong Công an Nhân dân giai đoạn.
Đưa ra những giải pháp tháo gỡ khó khăn, vướng mắc và đưa ra những dự báo thách thức có liên quan đến công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân và công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ trì cuộc họp về công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân diễn ra trong tuần qua.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu Cục Đào tạo chủ trì.
Phối hợp Văn phòng Bộ Công an và các đơn vị tổ chức hội nghị tổng kết công tác giáo dục đào tạo năm 2021.
Và triển khai công tác giáo dục đào tạo năm 2022 trong Công an Nhân dân, dự kiến diễn ra vào đầu tháng 11.
Trong đó đánh giá thực trạng công tác giáo dục đào tạo.
Những thuận lợi, khó khăn, từ đó dự báo tình hình và đề ra nhiệm vụ giải pháp đổi mới.
Nâng cao chất lượng công tác giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Trong tuần qua, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Đồng Nai.
Công an tỉnh Long An, Công an tỉnh Bình Dương và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Thứ trưởng biểu dương công an các tỉnh đã chủ động triển khai đồng bộ, hiệu quả nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thời gian qua, Thứ trưởng đề nghị công an các tỉnh cần chủ động làm tốt công tác tham mưu.
Có giải pháp ứng phó linh hoạt, an toàn trong tình hình mới tại địa phương, không lơ là, mất cảnh giác với dịch bệnh.
Đảm bảo công tác hậu cần, kỹ thuật, tài chính, đáp ứng các yêu cầu công tác công an các tháng cuối năm 2024.
Trước đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đã đến thăm và làm việc tại trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Trường Đại học An ninh Nhân dân và Bệnh viện 30 Tháng 4 Bộ Công an.
Phát biểu tại hội nghị công bố kết quả xác định chỉ số cải cách hành chính.
Kết quả đo lường sự hài lòng của người dân, tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan đơn vị.
Có chức năng giải quyết thủ tục hành chính trong Công an Nhân dân năm 2021.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị thủ trưởng công an các đơn vị địa phương trực tiếp lãnh đạo chỉ đạo công tác cải cách hành chính.
Cải cách hành chính phải xuất phát từ thực tiễn công tác, đáp ứng yêu cầu quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và các vi phạm pháp luật.
Hai mươi một, chỉ số cải cách hành chính trung bình của công an các đơn vị địa phương đạt 84.
Sự hài lòng của người dân tổ chức đạt 97,97%.
Quý vị thân mến, cách đây 75 năm, ngày 1 tháng 11 năm 1900.
Báo Công an Mới, tiền thân của báo Công an Nhân dân, đã phát hành số đầu tiên.
Trải qua 75 năm, từ một ấn phẩm non trẻ ban đầu.
Với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và lực lượng công an.
Bằng sự nỗ lực phấn đấu không ngừng nghỉ của các thế hệ cán bộ chiến sĩ, phóng viên, công nhân viên.
Báo Công an Nhân dân đã có những bước trưởng thành, phát triển vượt bậc.
Từ số đầu tiên của báo Công an mới phát hành ngày 1 tháng 11 năm 1946 của Sở Công an Bắc Bộ.
Báo Công an Nhân dân chỉ lưu hành nội bộ trong lực lượng Công an Nhân dân.
Đến năm 1988, Bộ Công an có chủ trương.
Báo phát hành công khai, rộng rãi đến toàn dân.
Đó là nguồn động lực để những người làm báo và văn hóa văn nghệ công an mạnh dạn sáng tạo.
Tận dụng thế mạnh để đi đến quyết định ra các ấn phẩm như Văn nghệ Công an.
An ninh thế giới, Cảnh sát toàn cầu, Công an nhân dân điện tử.
Nguyên tổng biên tập báo Công an Nhân dân, Đại tá Trần Liêu nhớ lại thời kỳ gian khó.
Mà ông và những đồng nghiệp đã từng trải qua.
trần liêu đại tá trần liêu đại tá công an nhân dân
Ấy, là báo in gọi là in tipo, như sắp chữ ấy, in như bây giờ.
Chứ chưa phải là in offset, là in hiện đại.
Lúc bấy giờ mình có một cái nhà máy bí mật, thì cái máy đấy là không có ai được đụng đến.
Nhưng mà tôi chỉ báo cáo với cụ Phạm Hùng cho vô Công an Nhân dân.
Được in cái máy này được đẹp nhất.
In được offset là phải nói là một cái việc là ông Phạm Hùng mừng.
Toàn bộ công an nhân dân mừng là cái máy in nó hiện đại lắm.
Trong bối cảnh hiện tại, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Các thế lực thù địch, phản động, các phần tử cơ hội đã đưa ra chiến dịch tuyên truyền.
Chống phá, tương ứng với bốn làn sóng dịch tác động tới nước ta.
Báo Công an Nhân dân đã kịp thời đăng tải nhiều bài viết vạch rõ âm mưu, thủ đoạn chống phá của kẻ xấu.
Kịp thời tuyên truyền, góp phần quan trọng định hướng dư luận.
Trong đó, nhiều tác phẩm được các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an.
Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông biểu dương đánh giá cao.
Trong đó, một số tác phẩm xuất sắc đạt giải báo chí quốc gia.
Giải báo chí về an ninh trật tự và các giải báo chí khác.
Vừa qua, loạt 4 bài trong tác phẩm Virus tin giả trên không gian mạng của tác giả Cao Thị Hồng.
Báo Công an Nhân dân đã đạt giải C tại giải báo chí quốc.
Gia lần thứ 15. Những cái tin tức mà không chính thức gây thất thiệt như này có khi nó cũng nguy hiểm, không khác gì cái con virus đang gây hoàn hành. Thì với sự nỗ lực của bên ngành công an ấy, trong cái việc là tập trung lực lượng, xong rồi phối hợp với Bộ Thông tin Truyền thông, rồi cũng có cái hợp tác với các nhà cung cấp dịch vụ lớn ở trong nước để ngăn chặn thì.
Nghĩ là đấy cũng là một cái sự mà một vấn đề cũng rất nhiều người quan tâm. 75 năm qua, đội ngũ những người làm báo Công an Nhân dân là những chiến sĩ công an làm báo.
Luôn dấn thân, kiên trì rèn luyện để từng bước trưởng thành.
Trong thời đại công nghệ số phát triển, cùng với cuộc cạnh tranh quyết liệt với mạng xã hội như hiện nay.
Báo chí nói chung, trong đó có báo Công an Nhân dân, luôn phải tự đổi mới mình.
Đặt công chúng là ưu tiên số 1 để đối diện với thách thức và khẳng định vị trí của mình.
Báo Công an Nhân dân là có một cái truyền thống đáng tự hào.
Thì là một cơ quan rất nhiều ấn phẩm và những cái ấn phẩm đó đều có cái chỗ đứng trong lòng bạn đọc.
Phải nói đây là một cái thành tựu của nhiều thế hệ đi trước đã tạo dựng nên, và chúng tôi có trách nhiệm.
Gìn giữ và phát triển. Chúng tôi cũng xác định là cái thời đại của ngày nay thì cái việc mà chuyển đổi.
Tập trung vào cái mảng phát triển báo điện tử. Mỗi bước đường trưởng thành của báo Công an Nhân dân.
Đều gắn với bước trưởng thành của lực lượng công an nhân dân. Qua 75 năm, mặc dù có nhiều thay đổi.
Điều chỉnh về tên gọi, phương thức phát hành, bộ máy tổ chức, nhưng trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Báo Công an Nhân dân đều bám sát tôn chỉ, mục đích, nhiệm vụ chính trị, định hướng tuyên truyền của.
Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và luôn đồng hành với sự nghiệp bảo đảm an.
Trật tự, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Cập nhật thông tin cuối ngày theo bản tin dịch.
Covid 19 vào ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết, trong ngày đã có 1.998 bệnh nhân được công bố.
Khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên là 820.334 ca. Tổng số liều vaccine đã được tiêm.
Là gần 81,4 triệu liều. Tính từ 16 h ngày 30 tháng 10 đến 16 h ngày 31 tháng 10, cả nước đã ghi nhận 5.
Ca nhiễm mới, trong đó có 15 ca nhập cảnh và 5.504 ca ghi nhận trong nước. Tại thành phố Hà Nội, trong ngày ghi nhận 49 ca bệnh, trong đó có 12.
Ca tại cộng đồng, 29 ca tại khu cách ly và 8 ca tại khu phong tỏa. Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong.
Đợt dịch 4 là từ ngày 27 tháng 4 là 4.402 ca, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.691 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.711 ca.
Thưa quý vị, liên quan đến tình hình tiêm chủng vaccine, đến nay ngoài thành phố Hồ Chí Minh đã có.
Hai địa phương khác là Bình Dương và Ninh Bình đã tiến hành tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ.
Em từ 12 đến 17 tuổi. Riêng Ninh Bình, sau 2 ngày tiêm đã cơ bản hoàn thành tiêm hết cho trẻ bậc trung học phổ thông.
Sau 4 ngày triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, đến nay thành phố Hồ Chí Minh đã có tổng số hơn 350.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi được tiêm.
Nhiều quận huyện dự kiến hoàn thành theo đúng kế hoạch. Trước đó, theo số liệu thống kê, thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 780.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi cần tiêm vaccine.
Và tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua ngày thứ tư tiêm vaccine phòng COVID-19 trên diện rộng.
Dự kiến thành phố Hồ Chí Minh chỉ còn khoảng từ 2 đến 3 ngày nữa sẽ hoàn thành chiến dịch.
Vào sáng ngày hôm nay, 31 tháng 10, tỉnh Bình Dương cũng đã tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho hơn 42.000 học sinh nhóm tuổi từ 15 đến 17.
Tại các điểm trường trung học phổ thông.
Trung tâm giáo dục thường xuyên trên địa bàn tỉnh. Thời gian triển khai đồng loạt bắt đầu từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11.
Và tiêm vét cho các trường hợp bệnh nền vào ngày 2 tháng 11.
Còn tại tỉnh Ninh Bình, tính đến hết buổi sáng ngày hôm nay, hầu hết các điểm tiêm đã hoàn thành công tác tiêm chủng.
Với trên 32.000 học sinh và học viên được tiêm an toàn.
Và với việc tiêm phòng thành công vaccine mũi 1 cho đối tượng là học sinh bậc trung học phổ thông.
Tỉnh Ninh Bình nâng tỷ lệ bao phủ vaccine mũi 1 toàn dân là lên 90.
Góp phần nhanh chóng tạo miễn dịch cộng đồng trong phòng chống dịch COVID-19.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang phục hồi kinh tế, xã hội ở trạng thái bình thường mới.
Các biện pháp nới lỏng giãn cách xã hội đã được áp dụng.
Thế nhưng nguy cơ lây nhiễm dịch vẫn còn tiềm ẩn.
Và để dịch không lây lan qua đường xuất nhập cảnh.
Công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đang thực hiện phòng chống dịch ở mức cao hơn và cảnh giác hơn.
Là một trong những lực lượng tuyến đầu tiếp xúc trực tiếp với người nước ngoài khi nhập cảnh vào Việt Nam qua cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cán bộ chiến sĩ công an cơ khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đối mặt với nguy cơ lây nhiễm Covid-19 rất cao.
Do đó, ngay từ khi dịch có nguy cơ diễn biến phức tạp.
Đơn vị đã thực hiện các biện pháp kiểm soát chặt chẽ, hạn chế thấp nhất nguy cơ lây nhiễm.
Bảo vệ an toàn đơn vị, đảm bảo yêu cầu công tác chuyên môn.

Cái kính chắn tại các cái quầy làm thủ tục để hạn chế tiếp xúc trực tiếp giữa kiểm soát viên và hành khách xuất cảnh nhập cảnh.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch tại nhà ga khi tiếp xúc với hành khách.
Cán bộ chiến sĩ công an cơ khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cũng thực hiện phương châm làm việc ba tại chỗ, một cung đường hai điểm đến.
Quán triệt cán bộ chiến sĩ ở nơi cư trú tuyệt đối chấp hành quy định về phòng chống dịch.
Không để lây nhiễm cho gia đình và người thân.
Trong quá trình tham gia công tác thì các đồng chí cũng đã thể hiện được cái tinh thần trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân.
Và đã khắc phục mọi khó khăn cũng như là những cái có đôi lúc đồng chí có cái tâm tư, cái nguyện vọng xa gia đình, xa con cái.
Có nhiều đồng chí phải xa vợ xa con ở địa bàn rất là xa như Tây Nguyên, miền Tây.
Các đồng chí phải tình nguyện tham gia công tác để thực hiện nghiêm cái việc quy định ba tại chỗ.
Và một lần nữa là để.
Khắc phục mọi cái khó khăn và cũng tránh lây nhiễm cho gia đình.
Thì các đồng chí cũng đã chia sẻ, động viên nhau, cùng nhau vượt qua cái khó khăn trong giai đoạn dịch Covid-19 như hiện nay.
Công tác chăm sóc y tế ban đầu và nâng cao sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ tại đơn vị cũng luôn được chú trọng.
Nhân viên y tế được tập huấn về công tác phòng chống dịch, theo dõi sức khỏe cho trường hợp nghi nhiễm.
Cách ly riêng cho các F1, bên cạnh đó bố trí chỗ ăn riêng, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, hạn chế thấp nhất nguy cơ lây nhiễm.
Khi mà thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung bắt đầu khởi động mở cửa trở lại để phát triển kinh tế.
Thì chúng tôi càng xác định trọng trách của mình, tuyệt đối không chủ quan, không buông lỏng trong công tác phòng chống dịch.
Đi đôi với nâng cao năng lực chuyên môn, chúng tôi sẵn sàng một cái lực lượng tuyến đầu khỏe mạnh.
Tinh thông, phục vụ tốt nhất cho mọi chính sách mới của đất nước và mong chờ sự nhộn nhịp trở lại của cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Hiện sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất có khoảng 15 chuyến bay quốc tế mỗi ngày, đón hàng ngàn lượt khách đi và đến trong và ngoài nước.
Việc kiểm soát dịch bệnh trong tình hình mới đang được công an cửa khẩu và các đơn vị liên quan thực hiện chặt chẽ.
Từ đó tạo sự tin tưởng cho bạn bè quốc tế khi đến Việt Nam.
Đến nay, công an cơ khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất vẫn được đảm bảo là vùng xanh.
Chưa phát hiện các trường hợp lây nhiễm cộng đồng trong đơn vị.
Công tác xét nghiệm truy vết đảm bảo nhanh chóng kịp thời, đúng quy định của Bộ Y tế.
Từ đó để cán bộ chiến sĩ yên tâm an toàn phục vụ nhiệm vụ công tác chuyên môn. Tin tức an ninh trật tự. Vào tối ngày hôm qua 30 tháng 10 tại sảnh chung cư thuộc khu đô thị Tân Tây Đô, xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, Hà Nội, một nhóm từ 5 đến 6 người đã xông vào sảnh chung cư tấn công người dân với hung khí. Vụ việc đã được camera an ninh trong tòa nhà ghi lại. Theo thông
Tin ban đầu, người bị đánh là một cư dân của khu đô thị Tân Tây Đô. Nạn nhân cho biết vào tối ngày 29 tháng 10 có đi làm về muộn và để tạm xe ở khu vực vườn hoa. Đến tối ngày 30 tháng 10, nạn nhân xuống lấy xe vào thì có một người không rõ lai lịch đến nói ở đây không được đỗ xe. Khi nạn nhân lấy điện thoại ra quay người này lại thì bất ngờ các đối tượng cầm theo tuyết sắt đến tấn công anh. Vào sáng nay, công an huyện Đan Phượng đã đến hiện trường và lập hồ sơ điều tra vụ việc. Tại tỉnh Quảng Nam, các tụ điểm mua bán sử dụng trái phép chất ma túy núp bóng dưới hoạt động của các cơ sở kinh doanh có điều kiện đã và đang diễn biến phức tạp.
Đa phần các đối tượng là thanh thiếu niên gây mất an ninh trật tự trên địa bàn, nhất là trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến rất phức tạp.
Và trước tình trạng trên, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã đấu tranh quyết liệt để triệt xóa các cơ sở vi phạm.
Cơ sở kinh doanh Victory thuộc tổ 7 thôn Hà Bình, xã Bình Minh, huyện Thăng Bình do Trần Công Chiến làm chủ kinh doanh các dịch vụ nhà nghỉ, massage, xông hơi.
Tuy nhiên, thực chất đây là tụ điểm mua bán sử dụng trái phép chất ma túy trá hình gây bức xúc trong quần chúng nhân dân địa phương.
Để đấu tranh với hoạt động vi phạm pháp luật tại cơ sở này, Công an huyện Thăng Bình đã tổ chức lực lượng điều tra.
Tiến hành khám xét khẩn cấp cơ sở này, Công an huyện Thăng Bình đã phát hiện một nhóm 8 đối tượng gồm 3 nữ, 5 nam, trong đó có Trần Văn Chiến, chủ cơ sở kinh doanh tụ tập tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Phải phát hiện sớm và cần xóa sớm các tụ điểm như thế này. Hôm trước là tôi thấy là bà.
Thời gian qua thực hiện các quy định phòng chống dịch COVID-19, các cơ sở kinh doanh có điều kiện như karaoke, massage tạm dừng hoạt động.
Các đối tượng mua bán sử dụng trái phép chất ma túy đã chuyển hướng sang các cơ sở lưu trú để hoạt động với tính chất tinh vi hơn.
Thậm chí tại một số cơ sở kinh doanh karaoke massage.
Vì lợi nhuận lớn từ hoạt động kinh doanh trá hình nên nhiều cơ sở vẫn lén lút tiếp tay cho các đối tượng ma túy.
Lực lượng công an Quảng Nam từ tỉnh đến cơ sở đã tập trung quyết liệt đấu tranh xử lý các cơ sở kinh doanh trá hình, hoạt động trái phép, triệt xóa các tụ điểm mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Chính quyền địa phương đã có cái quy định về cấm kinh doanh đối với cái karaoke.
Do vậy thì các đối tượng thanh thiếu niên thì thường là chuyển sang là thuê các cái cơ sở lưu trú, các cái nhà nghỉ khách sạn, thậm chí thuê các cái căn hộ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương trong tỉnh tăng cường công tác nắm tình hình để kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi phạm.
Đa phần chấp hành nghiêm, tuy nhiên có một số vẫn lợi dụng để tổ chức ma túy.
Trong đó là có cả đối tượng là chủ quán tổ chức cho nhân viên, tổ chức cho các thanh thiếu niên ở các địa phương đến.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Để đấu tranh xử lý triệt để các hành vi vi phạm pháp luật, đặc biệt là hoạt động mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Núp bóng dưới hoạt động các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Bên cạnh sự chủ động của lực lượng công an, cần sự vào cuộc tích cực hơn nữa của chính quyền các địa phương.
Phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc, tố giác tội phạm của quần chúng, nhất là trong thời điểm dịch bệnh Covid như hiện nay.